Ngày 8 tháng 10 tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã phát động chương trình hiến máu tình nguyện.
Giọt hồng trao em và tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn và phong trào thanh niên trường học năm học 2015-2016, triển khai nhiệm vụ công tác năm học hai nghìn.
Tham dự chương trình có đại diện lãnh đạo Đảng ủy Trung ương Đoàn và gần 2.000 đoàn viên thanh niên các cơ sở đoàn cụm 3.
Sinh viên các trường học và đoàn viên thanh niên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Chương trình Giọt hồng trao em lần thứ 7 là sự tiếp nối thành công của các chương trình Giọt hồng trao em qua các năm.
Với mong muốn tuyên truyền ý nghĩa của việc hiến máu tình nguyện cho bệnh nhi, tổ chức giáo dục và tuyên truyền ý nghĩa của việc tặng quà cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Có thể nói cái số lượng rồi quy mô và phương thức tổ chức lần này rất là lớn.
Hy vọng là trong chương trình chúng tôi sẽ thu gom được tầm 700 đơn vị máu trong ngày hôm nay.
Và tiếp nối trong tháng 10 và tháng 11, đầu tháng 11 năm 2016 thì tất cả các đoàn trường học trong khối sẽ đồng loạt tổ chức cái chương trình Giọt hồng trao em này.
Và chúng tôi hy vọng rằng là tổng cái lượng máu mà chúng tôi thu được sẽ được tầm từ 1.500 đến 2.500 đơn vị máu.
Và những giọt hồng, những giọt máu mà được hiến tặng lần này nó có một ý nghĩa nhân văn cao đẹp hơn nữa.
Đó là dành tặng riêng cho những bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương cũng như là các bệnh nhi trên toàn quốc.
Và cái thông điệp lớn nhất mà chúng tôi muốn gửi gắm đó là tình yêu thương, sự sẻ chia, đồng cảm.
Với những cái nỗi đau, những cái tình cảm lớn lao mà dành cho các em mà đang có hoàn cảnh bị bệnh tật như vậy tại các bệnh viện nhi trên toàn quốc.
Chương trình Giọt hồng trao em lần thứ 7 góp phần chung tay giúp đỡ, hỗ trợ các bệnh nhi tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đồng thời nâng cao nhận thức của đoàn viên sinh viên về phong trào hiến máu tình nguyện.
Em thấy chương trình này là một chương trình rất có ý nghĩa vì mang những giọt máu quý giá đến những người bệnh đang cần thiết ạ.
Chương trình Giọt Hồng Cho Em là một chương trình rất ý nghĩa. Nó mang đến những giọt máu để cứu giúp những em ở Bệnh viện Nhi Trung ương ạ.
Và bản thân là một người đi hiến máu thì em cũng rất mong muốn được mang cái sự giúp đỡ của mình để cùng chung tay cùng cộng đồng để giúp đỡ các em ở bệnh viện nhi ạ.
Đây là hoạt động khởi đầu cho chuỗi hoạt động hiến máu giọt hồng trao em lần thứ 7 tại các đoàn trường học.
Tiếp nối chương trình, trong tháng 10 và đầu tháng 11 năm.
Năm 2016, các đoàn trường học sẽ tiếp tục tổ chức chương trình hiến máu Giọt hồng trao em lần thứ 7 tại đơn vị, với tổng lượng máu ước tính thu được trong chuỗi hoạt động Giọt hồng trao em là từ 1.500 đến 2.000 đơn vị máu.
Cũng trong sáng ngày 8 tháng 10, tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn và phong trào thanh niên trường học năm học 2015-2016, triển khai nhiệm vụ công tác năm học
Theo đó, trong năm học 2015-2016, các đoàn trường học trong khối đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực như tổ chức 16 đợt hiến máu nhân đạo, kết quả thu được 1.900 đơn vị máu, tặng 115 suất quà cho các gia đình chính sách, 125 suất học bổng cùng nhiều sách vở, đồ dùng học tập cho học sinh nghèo. Phong trào sinh viên năm tốt được triển khai sâu rộng đến đoàn viên, sinh viên, góp phần nâng cao chất lượng sinh viên.
Năm học 2016-2017, Ban Thường vụ Đoàn khối sẽ chỉ đạo các đoàn các trường học.
Tổ chức các hoạt động lớn, xét và trao danh hiệu sinh viên năm tốt, tổ chức ngày hội sinh viên khỏe khối các cơ quan trung ương tháng 3 năm 2017, chương trình hiến máu tình nguyện Giọt hồng trao em lần thứ 8.